Trong chiều ngày 4 tháng 10, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp thân mật Đại sứ Cộng hòa Hồi giáo Iran.
Tại Việt Nam Saleh Abidi tới chào xã giao.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao những đóng góp của đại sứ Saleh Abidi.
Trong việc thúc đẩy quan hệ hữu nghị, hợp tác truyền thống giữa Việt Nam và Iran.
Trong đó có việc kêu gọi đầu tư của Iran vào Việt Nam.
Bày tỏ vinh dự được Chủ tịch nước dành thời gian tiếp, Đại sứ Saleh Abidi nhấn mạnh đối với Iran.
Việt Nam là quốc gia có vai trò quan trọng, là biểu tượng của lòng dũng cảm.
Đấu tranh kiên cường vì độc lập tự do của nhân dân mà Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp chính là những biểu tượng truyền cảm hứng cho nhân dân Iran.
Iran cũng đặt quyết tâm nâng kim ngạch thương mại hai chiều, tăng cường hợp tác kinh tế với Việt Nam.